Thưa quý vị, liên quan đến hành vi tham nhũng tiêu cực trong quá trình hoạt động cải tạo xe cơ giới.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai, ngày 16 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã ra quyết định khởi tố thêm ba bị can để tiếp tục điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng gồm Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai.
Chi nhánh Biên Hòa, Lê Văn Hòa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cơ khí Thuận Khánh.
Về tội nhận hối lộ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Sơn Hải, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai.
Phụ trách chi nhánh Long Khánh 6002S để tiếp tục điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan chức năng tiến hành việc khám xét nơi làm việc và nơi ở của ba bị can để điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ án trên, trước đó vào tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố bắt tạm giam.
Ông Dương Việt Hồng, giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cho vay 110 triệu đồng nhưng thu lợi bất chính tới hơn 100 triệu đồng. Hoàng Thị Thắm trú tại huyện Bình Xuyên.
Vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ cuối tháng 3 năm 2021 đến tháng 10 năm 2023, Thắm tổ chức cho vay nặng lãi dưới hình thức thế chấp sổ lương.
Sổ trợ cấp hoặc giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với số tiền là từ vài triệu đồng đến hàng trăm triệu đồng.
Lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Trong đó Thắm đã cho Nguyễn Văn Trường ở huyện Bình Xuyên vay hai khoản, tổng số tiền là 110 triệu đồng.
Và thu lời bất chính hơn 100 triệu đồng.
Cũng liên quan đến vấn đề cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự tại tỉnh Đắk Nông.
Thì từ đầu năm 2023 đến nay, Công an thành phố Gia Nghĩa đã phát hiện đấu tranh triệt phá ba nhóm.
Năm đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Mới đây nhất thì công an thành phố Gia Nghĩa cũng đã đấu tranh triệt phá một nhóm.
Bắt giữ ba đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ba đối tượng bị bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Gồm Lê Ngọc Quý, Bùi Ngọc Thanh và Vương Huỳnh Phúc cùng trú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo đó, vào khoảng tháng 2 năm 2023, Quý từ tỉnh Thanh Hóa vào thành phố Gia Nghĩa.
Tỉnh Đắk Nông thuê trọ để hoạt động cho vay tín dụng đen.
Quý thuê Phúc và Thanh làm cùng, trả lương hàng tháng.
Để tránh sự phát hiện, Quý thông tin việc cho vay không cần thế chấp qua mạng xã hội Facebook.
Khi khách có nhu cầu vay, các đối tượng sẽ đi xác minh rồi cho khách vay từ 5 triệu đồng đến 30 triệu đồng một người.
Dưới hình thức trả góp cả gốc và lãi theo ngày, lãi suất từ 451% một năm đến 556% một năm.
Kèm theo chi phí phát sinh từ 300.000 đồng đến 1.200.000 đồng.
Tháng 2 năm 2023 thì bọn em có vào địa bàn tỉnh Đắk Nông để chạy quảng cáo trên Facebook.
Để tìm kiếm những người có nhu cầu vay vốn.
Sau khi những người có nhu cầu vay nhắn tin hoặc là gọi điện tới fanpage thì bọn em thu thập thông tin của người dân cần vay và đến xác minh địa chỉ nhà.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2023 đến ngày bị bắt, các đối tượng đã cho khoảng 1.000 người dân ở thành phố Gia Nghĩa.
Các huyện Đắc Minh, Đắc Song, Đắc Lấp và một số địa bàn khác vay với số tiền 660 triệu đồng.
Thu lợi bất chính trên 161 triệu đồng.
Quá trình điều tra, lực lượng công an thu giữ 6 điện thoại di động, 8 thẻ ngân hàng, 4 triệu đồng.
Hai xe mô tô cùng hàng chục giấy tờ liên quan đến việc thế chấp vay mượn.
Qua tổ chức đấu tranh thì các đối tượng đều sử dụng tên giả, sử dụng tài khoản ngân hàng, số điện thoại, biển số xe giả, không chính chủ.
Nhằm che giấu sự đấu tranh của cơ quan điều tra.
Hiện công an thành phố Giang Nghĩa đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý.
Nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Giang Nghĩa thông báo những ai từng vay tiền của nhóm đối tượng Lê Ngọc Quý.
Nhanh chóng liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra qua đội cảnh sát hình sự để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Với mức án 18 năm tù giam, bị cáo Đào Thị Bé Trí sinh năm 1990.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản sau gần 2 ngày xét xử.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2017 đến tháng 1 năm 2018.
Đào Thị Bé Trí dùng thủ đoạn gian dối như mở các dây hụi rồi mạo danh hụi viên.
Đưa tên khống vào danh sách chơi hụi để hốt hụi, bán hụi khống để chiếm đoạt gần 6 tỷ đồng của hàng trăm hụi viên.
Ngoài ra, bé Trí còn nợ của các hụi viên hơn 6 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã khởi tố Đào Thị Bé Trí về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Do bé Trí đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Đào Thị Bé Trí 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, bị cáo phải có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Mời quý vị cùng đến với những tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1 Cảnh sát biển Việt Nam.
Phát hiện đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy từ các tỉnh Tây Bắc về khu vực cảng biển.
Thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh để tiêu thụ, thu giữ một bánh heroin và 1 kg ma túy tổng hợp.
Ngày 15 tháng 11 tại khu vực Lô 3, khu trung cư Hoàng Huy, xã An Đồng, huyện An Dương.
Trinh sát bắt quả tang đối tượng đang nhận hàng, thu giữ tại chỗ một bánh heroin và 1 kg ma túy tổng hợp.
Được ngụy trang trong một bao gạo.
Tiến hành đấu tranh, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Phương Việt, nhận vận chuyển thuê ma túy để lấy tiền công.
Vụ án đang được các đơn vị liên quan tiếp tục phối hợp mở rộng điều tra.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11, Công an thành phố Hải Phòng cũng đã bắt giữ 5 đối tượng vận chuyển, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 400 gram heroin, gần 520 triệu đồng và 800 đô la Mỹ cùng nhiều tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố hai đối tượng là Huỳnh Thanh Hoài và Đỗ Quang Linh cùng chú tại huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra vào ngày 23 tháng 6, lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định kiểm tra hành chính nhà số 29.
Châu Mạnh Trinh, thành phố Quy Nhơn do Huỳnh Thanh Hoài thuê ở.
Qua kiểm tra, Hoài tự nguyện giao nộp hai gói ni lông có chứa gần 20 gam ma túy dạng khay.
Qua khám xét, cơ quan công an thu giữ thêm 3 gói ni lông bên trong đều chứa các hạt tinh thể có tổng khối lượng gần 300 gram.
Ngay sau đó lực lượng trinh sát tiếp tục bắt giữ đàn em của Hoài là Đỗ Quang Linh, thu giữ 197 viên thuốc lắc.
Hoài và Linh khai nhận sử dụng Facebook để liên lạc mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Quy Nhơn.
Bán cho các con nghiện đang ăn chơi tại các quán bar trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra trong đêm qua tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã khiến hai vợ chồng lớn tuổi.
Tử vong. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nổ TV dẫn đến chập điện gây ra cháy.
Khoảng gần 2 giờ sáng, cháy bùng lên tại ngôi nhà ở kết hợp kinh doanh tạp hóa của ông Trần Quảng Đại.
Đường Nguyễn Trãi, thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Hải Dương huy động 3 xe chữa cháy, một xe chỉ huy cùng 30 cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa.
Đến khoảng 2 rưỡi, lực lượng chức năng khống chế và dập tắt được đám cháy. Thời điểm xảy ra cháy, trong nhà ông Đại có 5 người.
Vụ cháy đã khiến bố mẹ ông Đại bị ngạt khói và tử vong tại bệnh viện.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ ở miền Trung, thiệt hại về người và tài sản là đáng kể.
Mưa lũ tại Thừa Thiên Huế và Quảng Trị đã làm 4 người thiệt mạng, 2 người mất tích và 2 người bị thương.
Nhiều nơi vẫn đang ngập sâu.
Tại tỉnh Quảng Trị, đến trưa ngày hôm nay.
Đang rút chậm, một số khu vực tuyến đường ngầm tràn bị ngập gây chia cắt giao thông.
Hiện nay tại huyện Hải Lăng vẫn còn hơn 7.054 học sinh nghỉ học.
Và 18 hộ gồm 33 nhân khẩu phải di rời sơ tán do ảnh hưởng của mưa lũ.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, chính quyền các địa phương cùng lực lượng chức năng đã tổ chức sơ tán hơn 3.900 hộ.
Với hơn 17 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Đến sáng nay, một số hộ dân đã trở về nhà.
Còn lại 1.046 hộ với gần 4.000 nhân khẩu tập trung ở các huyện Quảng Điền, Phong Điền, Hương Thủy.
Theo văn phòng thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đến 8 giờ ngày hôm nay, nước trên các sông đang xuống.
Hiện còn khoảng 6.172 ngôi nhà bị ngập, mức ngập từ 0,2 đến 0,6 mét.
Ngày hôm nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên cho biết.
Mưa lũ trong những ngày qua đã làm một người mất tích.
256 ngôi nhà bị ngập nước và một số tuyến đường bị sạt lở hư hỏng nặng.
Mưa lũ cũng đã khiến 256 nhà bị ngập nước, giao thông tại huyện Tây Hòa và Tuy An bị chia cắt.
Một số tuyến đường ngập sâu gồm DT 642, Triều Sơn, La Hai.
Các tuyến quốc lộ 25, 29 và 19C bị hư hỏng, xói lở nền đường mặt đường với khối lượng.